Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về việc tiến hành giám sát chuyên đề.
Thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, gọi tắt là bot.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu tập trung vào các vấn đề khiến dư luận bức xúc trong thời gian qua.
Đó là việc thu phí bot cũng như đặt các trạm thu phí.
trong phiên họp chiều nay các đại biểu tập trung vào các vấn đề khiến dư luận bức xúc trong thời gian qua
Thì thực sự là người tại địa phương, nhân dân tại chỗ, các doanh nghiệp tại chỗ.
Hiệp hội vận tải tại chỗ không hề có một cái phản ứng gì.
Chỉ có 7, hiện nay chúng tôi đang điều tra thì có 7 cái doanh nghiệp mà ở địa phương khác.
Cách thức làm thì chúng tôi cũng thấy rất buồn.
Buồn ở chỗ là khi xảy ra sự vụ việc đó thì chúng ta phải thể hiện ở đây có chính quyền.
Có hiện tượng là dàn ba cái xe xong dừng ở đó để mà cản trở.
Tất cả các thứ.
Khẳng định người dân tham gia giao thông rất ủng hộ chủ trương của nhà nước.
Về việc nhà nước cần thu hồi vốn đầu tư, đóng phí khi sử dụng các tuyến đường bot.
Tuy nhiên, thu như thế nào thì cần bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật.
Bà Nguyễn Thanh Hải, trưởng ban dân nguyện của Quốc hội nêu vấn đề.
Trong cái thông tư 159 thì có quy định rõ là 70 km là đặt một trạm thu phí.
Nhưng hiện nay theo số liệu của Bộ Giao thông cung cấp.
Có 88 trạm thu phí thì chỉ có 9 trạm.
Có khoảng cách từ 60 đến 70 km là đúng quy định.
Tôi tính ra đây là có 10% là đúng quy định thôi.
Còn lại 90% là không đúng quy định 70 km.
Có 24 trạm thì có khoảng cách nhỏ hơn 60 km.
Và cá biệt thì có tuyến đường dày đặc, trạm thu phí như Hà Nội Thái Bình.
Thu phí là trên các cái dự án mà người ta đầu tư.
Và với mỗi dự án là có cái phương án để người ta thu phí.
Hoàn trả cái vốn người ta đã đầu tư.
Không có một cái cơ sở nào để mà đưa ra.
Cái 70 km mà tự nhiên là chúng ta làm cho xã hội cảm thấy là bức xúc rất là nhiều nhiều chuyện.
Bức xúc rất là nhiều chuyện.
Thực tế ra ấy, là nếu như chúng ta có phương thức thu phí tiên tiến.
Hiện nay chúng tôi đang cố gắng phấn đấu.
Thì dù có mấy km thì người ta cũng không cảm giác bị bức xúc như vậy.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất với những tồn tại.
Mà báo cáo của Chính phủ và đoàn.
Giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nêu.
Trong thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư.
và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao.
Và đề nghị các bộ ban ngành.
Cũng như Bộ Giao thông Vận tải.
Cần ra soát lại việc quản lý công tác thu phí.
Đề cao trách nhiệm của nhà nước.
Trong việc thực hiện chọn các nhà đầu tư.
Cũng như các dự án đặt trạm thu phí.
Tránh gây bức xúc trong nhân dân.